Để có được số liệu và những thông tin cảnh báo về đợt mưa lũ lịch sử ở miền Trung.
Không thể không nhắc đến những người làm công tác quan trắc khí tượng thủy văn.
Ở nơi nguy hiểm, lũ lớn nhất, chúng ta vẫn thấy bóng dáng của những quan trắc viên thủy văn.
Dầm mình trong sóng gió và mưa lũ.
Trạm thủy văn Thạch Hãn nằm bên dòng sông Thạch Hãn đã bị lũ vây quanh.
Vì tính chất đặc biệt của công việc, các cán bộ của trạm vẫn ứng trực 100%.
Để bảo đảm công tác quan trắc, tính toán số liệu.
Dù cuộc sống sinh hoạt bị đảo lộn, nhưng những thông tin về thủy văn thì vẫn không hề bị gián đoạn. Đến từng mm để từng cm để phục vụ cho địa phương và nhân dân. Việc quan trắc là gặp khó khăn.
Ngày cũng như đêm, mỗi tiếng một lần đo lũ đếm mưa.
Vất vả đến mấy thì các cán bộ ở đây vẫn không.

Bởi những số liệu lịch sử về mưa lũ sẽ giúp ngành khí tượng thủy văn đưa ra bản tin dự báo chính xác kịp thời. Việc ra sông, ngoài sông buổi đêm, buổi tối hay là tốc độ nước nó lớn ấy. Và những cái
Mà mình đo lũ thì củi rác rồi là những việc có thể xảy ra trên sông lúc nào mình cũng không rõ được.
Mưa to, lũ lớn thì là có những em quan trắc là rất chi khó khăn.
Như cái công tác đi lại là về cái công tác là đảm bảo an toàn.
Cái thứ hai nữa là về là coi như khi mà mưa lũ về thì cây cối là trôi rất chi là nhiều.
Mà anh em là phải ra sông là coi như tác nghiệp từng giờ để coi như thu thập những con số liệu.
Cung cấp về cho ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Ở nơi nguy hiểm, dòng chảy mạnh và xiết.
Các cán bộ thủy văn trạm Thạch Hãn.
Vẫn nỗ lực cùng nhau khơi thông dòng chảy, bảo vệ công trình thuộc trạm.
Những số liệu, những bản tin tưởng chừng như khô khan.
Nhưng đằng sau đó là sự cố gắng nỗ lực vượt qua nguy hiểm của các cán bộ quan trắc thủy văn.
Lịch sử cũng được ghi lại từ chính những con người dũng cảm này.